Tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Thương mại Quốc tế của Nghị viện châu Âu do ông Lingerbon.
Chủ tịch Ủy ban làm trưởng đoàn. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng.
Với ý nghĩa quan trọng chiến lược của hai hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU.
Và bảo hộ đầu tư Việt Nam EU.
Nghị viện châu Âu và Quốc hội Việt Nam sẽ sớm xem xét phê chuẩn.
Để các hiệp định này có hiệu lực trong thời gian sớm nhất.
Cụ thể hóa những lợi ích to lớn cho người dân và doanh nghiệp hai bên.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ông Langerberg cho rằng đây là biểu hiện mối quan hệ tích cực của Việt Nam và EU nói chung.
Với Nghị viện EU nói riêng.
Ông khẳng định EU hoàn toàn ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông.
Ông cho biết tháng 2 tới, Nghị viện châu Âu sẽ xem xét bỏ phiếu.
Thông qua các hiệp định quan trọng hai bên đã ký kết.
Trên mối quan hệ tốt đẹp giữa hai bên, ông Lingerburn khẳng định EU sẵn sàng hỗ trợ.
Về mặt thiết kế chính sách giúp Việt Nam thúc đẩy tăng trưởng và phát triển.
Nâng cao đời sống của nhân dân.
Eu cũng mong muốn hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trên diễn đàn đa phương.
Nhất là khi năm 2020, Việt Nam là chủ tịch ASEAN và là ủy viên không thường trực.
hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Ông Linkeburn bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ thực hiện tốt các vai trò quan trọng này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa kinh tế chiến lược của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU đối với quan hệ Việt Nam EU.
Cũng như việc thúc đẩy xu hướng liên kết kinh tế mở, minh bạch và dựa trên luật lệ.
Thủ tướng tin tưởng với ý nghĩa quan trọng chiến lược của hai hiệp định này.
Nghị viện châu Âu và Quốc hội Việt Nam sẽ sớm xem xét phê chuẩn các hiệp định này.
Có hiệu lực trong thời gian sớm nhất.
Cụ thể hóa những lợi ích to lớn cho người dân và doanh nghiệp hai bên.
Thủ tướng cho biết Việt Nam là chủ tịch ASEAN năm 2020.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thủ tướng mong muốn quan hệ EU-ASEAN và hợp tác Việt Nam-EU trong khuôn khổ đa phương sẽ được tăng cường.